Ngày 15 tháng 2, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phùng Xuân Nhạ đã cắt băng khánh thành trường học TH School theo mô hình giáo dục mới.
TH School là hệ thống trường học liên thông từ mầm non đến hết trung học phổ thông và chuyển tiếp lên đại học, cao đẳng, dạy nghề, kết hợp với trao đổi sinh viên cuối khóa.
Đây là ngôi trường đầu tiên tại Việt Nam áp dụng mô hình giáo dục toàn diện theo chương trình tiên tiến của thế giới, kết hợp với tinh hoa Việt Nam học cùng với một chế độ dinh dưỡng hoàn hảo.
Phát biểu tại buổi lễ, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phùng Xuân Nhạ đánh giá cao, trân trọng và biểu dương sự nỗ lực của bà Thái Hương trong việc thành lập TH School.
Bộ trưởng cho rằng đây cũng là hành động thiết thực, ý nghĩa để thực hiện chủ trương xã hội hóa giáo dục mà Đảng, Nhà nước đã đề ra.
Cũng trong buổi lễ khánh thành TH School, Quỹ vì tầm vóc Việt đã trao học bổng toàn phần cho thế hệ học sinh đầu tiên của TH School là các em đoạt giải thưởng cao trong chương trình Chinh phục.
Và các học sinh.
Có tố chất hoặc có hoàn cảnh khó khăn được tuyển chọn kỹ.